Thưa quý vị, nếu các nguồn tài nguyên thiên nhiên là hữu hạn trở nên ngày càng khan hiếm.
Thì khoa học công nghệ đổi mới sáng tạo là nguồn tài nguyên vô tận, không gian phát triển vô hạn.
Và có thể xuất phát từ những ý tưởng đơn giản nhất, những con người bình dị nhất.
Đó là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại lễ chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Kỷ niệm 65 năm ngày thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ và lễ trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2024.
Với chủ đề Khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo, nâng tầm vị thế quốc gia.
Cùng dự có đồng chí Phạm Gia Khiêm, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành cơ quan trung ương, đại diện các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế.
Các doanh nghiệp, cơ sở nghiên cứu khoa học công nghệ, giáo dục và đào tạo, các nhà khoa học.
Năm 2023, Việt Nam xếp thứ 46.
Tăng hai bậc so với năm 2017.
Trong 10 năm qua, tính từ năm 2013, thứ hạng của Việt Nam tăng 30 bậc, từ vị trí 76 lên 46.
Việt Nam liên tục duy trì vị trí dẫn đầu trong nhóm các quốc gia thu nhập trung bình thấp.
Việt Nam được Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới coi là quốc gia đạt tiến bộ về đổi mới sáng tạo.
một cách có hệ thống và có tiềm năng lớn, nhất là trong thế hệ trẻ.
Đến nay, Việt Nam đã có 4 kỳ lân khởi nghiệp lĩnh vực công nghệ, xếp thứ ba trong khu vực Đông Nam Á.
Hiện nay, Bộ Khoa học và Công nghệ đang tập trung giả soát, đề xuất Thủ tướng Chính phủ các giải pháp.
Nhằm nâng cao năng suất lao động dựa trên nền tảng khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Bộ cũng đang tập trung sửa đổi toàn diện luật khoa học và công nghệ năm 2013.
Nhằm tạo hành lang pháp lý cho hoạt động khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội cho giai đoạn tới.
Về giải thưởng Tạ Quang Bửu, qua 10 năm triển khai, Bộ Khoa học và Công nghệ đã trao giải thưởng.
Cho 18 nhà khoa học là tác giả của các công trình khoa học xuất sắc và 4 nhà khoa học trẻ.
Năm 2024, số lượng hồ sơ đề cử tại kỳ xét tặng giải thưởng tăng gấp đôi so với mọi năm và đều có chất lượng rất tốt.
Một trong những điểm mới của giải thưởng năm nay là mở rộng việc xem xét, trao giải thưởng cho các nhà khoa học.
Trong lĩnh vực khoa học xã hội và nhân văn, tiếp nhận hồ sơ theo hình thức đề cử, xem xét, lựa chọn nhà khoa học.
Để trao giải thưởng thông qua việc đánh giá kết quả nghiên cứu cơ bản.
Trong tối đa ba bài báo.
Khoa học quốc tế được công bố trong thời gian 7 năm.
Thủ tướng nhấn mạnh, với nhiều chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển khoa học công nghệ.
Và phát huy vai trò đội ngũ trí thức, nhà khoa học, ngành khoa học công nghệ nước ta đã có những bước phát triển vượt bậc.
Đạt những thành tiệu quan trọng, đóng góp thiết thực vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo chính là một yếu tố nền tảng của chuyển đổi số và chuyển đổi xanh.
Hai trong các yếu tố quan trọng nhất của quá trình chuyển đổi cơ cấu kinh tế trên phạm vi toàn cầu và đặc biệt quan trọng đối với nước ta hiện nay.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo là con đường ngắn nhất để đạt được các mục tiêu.
Phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo với vai trò nền tảng phát triển đất nước nhanh, bền vững là yêu cầu khách quan.
Lựa chọn khôn ngoan và cần có ưu tiên về nguồn lực.
Thủ tướng mong rằng tinh thần say mê nghiên cứu, dấn thân vì khoa học công nghệ của các thế hệ đi trước tiếp tục được lan tỏa.
Phát huy mạnh mẽ, tạo động lực truyền cảm hứng trong thế hệ trẻ, nhất là đội ngũ nhà khoa học hôm nay và tương lai, trong đó có các nhà khoa học nữ.
Phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo là một cái yêu cầu khách quan, là một cái lựa chọn khôn ngoan và cần có sự ưu tiên cho nó về nguồn lực.
Còn nguồn lực thì có cả về thể chế, cơ chế chính sách, nguồn lực thì có cả con người.
Nguồn lực thì có cả cái hạ tầng cho cái sự phát triển khoa học công nghệ. Tại lễ chào mừng ngày hôm nay hay là ngày hội.
Tôn vinh khoa học công nghệ, tôi vẫn thích dùng cái chữ ngày hội. Chúng ta mong rằng tinh thần say mê nghiên cứu, dấn thân vì khoa học công nghệ của các thế hệ đi trước tiếp tục được tạo động lực, truyền cảm hứng, lan tỏa, phát huy mạnh mẽ trong thế hệ trẻ, nhất là đội ngũ nhà khoa học hôm nay và tương lai.

Sẽ có một nhiệm kỳ thành công tại Việt Nam và khẳng định nhà nước và các cơ quan hữu quan Việt Nam sẵn sàng tạo điều kiện.
Thuận lợi hỗ trợ các đại sứ hoàn thành nhiệm vụ trong thời gian làm việc tại Việt Nam.
Tiếp đại sứ Armenia Suren Bagdasarian, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân khẳng định.
Việt Nam và Armenia có truyền thống gắn bó lâu dài. Thời gian vừa qua, quan hệ hai nước phát triển.
Tốt đẹp, hai bên mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực, kim ngạch thương mại song phương năm hai nghìn.
Đạt 342 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 500% so với năm 2022. Quyền Chủ tịch nước đề nghị hai bên.
Rà soát lại các khuôn khổ, cơ chế hợp tác song phương, xây dựng cơ chế hợp tác mới nhằm thúc đẩy.
Mối quan hệ hợp tác. Đại sứ Armenia Suren Bagdasarian khẳng định trong nhiệm kỳ của mình.
Sẽ tập trung thúc đẩy hợp tác các lĩnh vực tiềm năng và là đầu mối thúc đẩy hoạt động đối ngoại.
Chính trị và tiếp xúc cấp cao giữa hai nước.
New Zealand Caroline Rachel Beresford bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, quyền Chủ tịch.
Nước Võ Thị Ánh Xuân nêu rõ, thời gian qua quan hệ giữa Việt Nam và New Zealand phát triển tốt đẹp.
Nhất là đã duy trì và tăng cường tiếp xúc cấp cao. Cam kết của các nhà lãnh đạo hai nước cũng được.
Triển khai thực hiện trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, giáo dục. New Zealand.
Đứng trong top 30 các nhà đầu tư vào Việt Nam. Hiện có 2.500 sinh viên Việt Nam học tập tại New.
Zealand, quyền chủ tịch đề nghị hai nước tiếp tục đẩy mạnh hợp tác song phương và tiếp tục phối hợp.
Hỗ trợ lẫn nhau trên các diễn đàn Liên Hợp Quốc cũng như khu vực, góp phần thúc đẩy hòa bình và ổn định.
Trên thế giới. Đại sứ New Zealand Caroline Rachel Beresford cho biết chính phủ New Zealand.
Rất ưu tiên quan hệ hợp tác với Việt Nam và đề nghị nâng cấp quan hệ trong thời gian tới.
Tiếp đại sứ Thổ Nhĩ Kỳ Gokdan Kamik, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân bày tỏ vui mừng từ khi.
Thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1978, quan hệ Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ không ngừng phát triển. Đến nay.
Kim ngạch thương mại song phương đạt hơn 2,2 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, tiềm năng hợp tác kinh tế giữa.
Hai nước còn lớn. Bên cạnh hợp tác nghiên cứu lĩnh vực quốc phòng an ninh, hai bên cần đẩy mạnh.
Hơn nữa phát triển văn hóa, du lịch, giao lưu nhân dân và hợp tác địa phương. Việt Nam sẵn sàng.
Tiếp đón Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ sang thăm, coi đây là dịp quan trọng để hai nước ký kết nâng cấp quan.
Đối tác toàn diện. Vinh dự nhận nhiệm vụ tại Việt Nam, Đại sứ Thổ Nhĩ Kỳ Korhan Kamik nhấn mạnh.
Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng nâng cấp quan hệ toàn diện với Việt Nam, mong muốn sớm hoàn thiện.
Khuôn khổ pháp lý và các hiệp định thương mại giữa hai bên.
Chào mừng Đại sứ Peru Patricia Yolanda Reyes Portocarrero bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân khẳng định Peru là một trong những đối tác hàng đầu tại.
Nam Mỹ, kim ngạch thương mại song phương năm 2023 đạt 486 triệu đô la Mỹ.
Năm 2024, kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, quyền Chủ tịch nước cho rằng.
Đây là cơ hội để hai bên nhìn lại và chuẩn bị mở rộng cơ hội hợp tác.
Quyền Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp Peru.
Phát triển kinh doanh hợp tác tại Việt Nam, nhất trí tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn lớn.
Đại sứ Patricia Yolanda Reyes Portocarrero cho biết, hội nghị cấp cao APEC 2024 diễn ra vào tháng 11.
Tại Lima, Peru sẽ là cơ hội để lãnh đạo hai nước tiếp xúc cấp cao.
Và thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực. Trước mắt, hai bên sẽ sớm triển khai các văn kiện.
Hợp tác về miễn thị thực, hợp tác địa phương. Peru đánh giá cao Việt Nam đã lựa chọn đầu tư.
Vào thị trường Peru hai lĩnh vực quan trọng là viễn thông và năng lượng.
Ngày hôm nay, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01.
Năm 2021 của Bộ Chính trị và một năm thực hiện quy định.
Số 09 năm 2023 của Đảng ủy Công an Trung ương. Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong 3 năm thực hiện kết luận số 01 năm 2021 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 năm.
Của Bộ Chính trị khóa 12 về việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Lực lượng Công an Nhân dân đã chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, dự báo chiến lược.
Tham mưu cho Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương chính sách về bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp bảo vệ an ninh quốc gia, nâng cao quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Kéo giảm tội phạm vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra, tiên phong trong chuyển đổi số, cải cách hành chính.
Phục vụ nhân dân, góp phần xây dựng chính phủ điện tử.
Trên lĩnh vực an sinh xã hội đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thực hiện có hiệu quả mô hình con nuôi công an xã mẹ đỡ đầu được nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Để thực hiện tốt kết luận số 01 của Bộ Chính trị và quy định số 09 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về chế độ học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Lực lượng công an cần tiếp tục đổi mới hình thức, phương pháp nghiên cứu học tập công tác.
Đa dạng hóa hình thức đào tạo lý luận chính trị gắn với thực tiễn.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Góp phần xây dựng lực lượng công an ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhất công tác phối hợp năm 2024 giữa Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ban Thường trực Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam đã diễn ra vào chiều nay. Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến dự hội nghị. Năm 2023, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp với Ban Thường trực Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Ban hành hướng dẫn gửi Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam các tỉnh, thành phố.
Về đẩy mạnh thực hiện các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước trong các tôn giáo.
Trong đó có đồng bào Công giáo, xây dựng khu dân cư Công giáo đoàn kết bảo vệ môi trường.
Nâng cao chất lượng cuộc sống, đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của đất nước.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến yêu cầu năm 2024.
Hai bên cần phối hợp chặt chẽ trong việc định hướng và phát hiện, lựa chọn, giới thiệu những nhân sự trẻ là linh mục.
Nam nữ tu sĩ, giáo dân tiêu biểu trên các lĩnh vực hoạt động xã hội, tham gia ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Nhân dịp Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và nhân sự tham gia Ủy ban Đoàn kết Công giáo các cấp.
Tạo sự kế thừa và tăng cường các nhân tố mới cho hoạt động của Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Tăng cường vai trò của hai bên trong công tác tuyên truyền vận động, tập hợp các chức sắc chức việc.
Nam nữ tu sĩ tín đồ Công giáo, củng cố nâng cao niềm tin của đồng bào Công giáo đối với Đảng, Nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Tăng cường đồng thuận xã hội nhằm phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc, khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Thưa quý vị, sáng nay Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, Tổ trưởng Tổ công tác giúp việc Ban chỉ đạo nhà nước để chỉ đạo tiến độ.
Triển khai các công trình dự án đường sắt đô thị tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì phiên họp đầu tiên.
Nghe báo cáo tình hình thực hiện các dự án đường sắt đô thị thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quy hoạch được duyệt, thành phố Hà Nội sẽ xây dựng 10 tuyến đường sắt đô thị với tổng chiều dài 417,8 km.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xây dựng 11 tuyến đường sắt đô thị với chiều dài 229,1 km.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang thi công xây dựng hai tuyến.
Các tuyến còn lại đang trong giai đoạn chuẩn bị đầu tư, tuy nhiên rất.
Cả hai thành phố hiện đang triển khai xây dựng đề án tổng thể về hệ thống đường sắt đô thị.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án đường sắt đô thị tại hai địa phương.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà khẳng định quan điểm đường sắt đô thị phải bảo đảm từng bước tiếp nhận.
Từ sản xuất, chế tạo đến vận hành khai thác.
Các dự án sau phải cân nhắc lựa chọn công nghệ tiên tiến mà các nước đã thực hiện.
Trong quá trình triển khai cần có đơn vị tư vấn cho cả hai thành phố, bảo đảm phân bổ dự án phù hợp.
Các tuyến đường sắt xây dựng đồng bộ, thống nhất về công nghệ, mô hình quản lý vận hành.
Có tầm nhìn phù hợp với quy hoạch phát triển đô thị.
Bộ Giao thông Vận tải cần xây dựng hệ thống quy chuẩn gắn với xây dựng đầu tư cho ngành công nghiệp đường sắt.
Thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Để xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và 10 bị cáo khác.
Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, viết tắt là Công ty Việt Á.
Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng các đơn vị tổ chức có liên quan.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Theo nội dung kháng cáo trong vụ án, bị cáo Nguyễn Thanh Long cùng nhiều bị cáo khác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Công ty Việt Á kháng cáo với nội dung đề nghị không tịch thu xung công quỹ nhà nước số tiền được xác định.
Là hưởng lợi bất chính từ việc bán kit xét nghiệm cho các tổ chức cá nhân không bị xem xét khởi tố trong vụ án.
Công ty Việt Á còn yêu cầu các tổ chức mua kit xét nghiệm không qua thủ tục đấu thầu thanh toán theo tiền như hợp đồng đã ký.
Công ty Việt Á kháng cáo đề nghị tòa cấp phúc thẩm hủy bỏ các biện pháp phong tỏa.
Hạn chế giao dịch đối với các tài khoản ngân hàng của doanh nghiệp này và các công ty trong hệ thống của Việt Á không liên quan đến vụ án.